Trận giao hữu bóng đá giữa U23 Việt Nam và U23 Myanmar sẽ diễn ra tại sân vận động Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đây là lần đầu tiên khán giả của tỉnh Phú Thọ được tận mắt chứng kiến các tuyển thủ quốc gia thi đấu.
Nên bầu không khí bóng đá nơi đây đang dần trở nên sôi động hơn bao giờ hết.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
5 giờ chiều, khu vực phía ngoài sân vận động Việt Trì đã bắt đầu trở nên náo nhiệt hơn.
Vì lượng khán giả bắt đầu đến sân ngày càng nhiều.
Chưa bao giờ người dân đất tổ được tận hưởng bầu không khí bóng đá rõ ràng đến như vậy.
Hình ảnh hàng nghìn người xếp hàng dài để chờ mua vé cách đây mấy hôm đã cho thấy tình yêu bóng đá.
Của người dân Phú Thọ cũng cuồng nhiệt không kém bất cứ nơi đâu trên đất nước Việt Nam.
hình ảnh hàng nghìn người dân phú thọ cũng cuồng nhiệt không kém bất cứ nơi đâu trên đất nước việt nam

Vào chiều qua mùng 6 tháng 6, ban tổ chức đã tiến hành họp báo trước trận đấu.
vào chiều qua sáu tháng sáu ban tổ chức đã tiến hành họp báo trước trận đấu với mong muốn công hiến cho khán giả cả nước một trận đấu hấp dẫn
Còn đối với khán giả nơi đây, họ mong muốn sân vận động quê nhà sẽ được tổ chức thêm nhiều trận đấu đỉnh cao nữa.
Và trong thời gian tới, tỉnh Phú Thọ sẽ có một đội bóng thi đấu phục vụ khán giả yêu bóng đá quê hương đất tổ.